Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Ngọc Sơn, sinh năm 1983, trú tại phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên.
Để tiếp tục điều tra về hành vi làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Trước đó vào sáng ngày 5 tháng 7, Nguyễn Ngọc Sơn điều khiển xe ô tô tải đi cùng với phụ xe tên Phương.
Từ tỉnh Long An đến tỉnh Vĩnh Long để nhận cá.
Trưa cùng ngày, cả hai đến Bệnh viện Đa khoa Trung tâm tỉnh Vĩnh Long test nhanh covid mười chín.
Tại đây, Phương bị giữ lại để theo dõi, còn Sơn có kết quả âm tính nên tiếp tục chạy xe về.
Chợ Bình Điền, thành phố Hồ Chí Minh để giao cá.
Sau đó Sơn điều khiển xe đến quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ, giao cho chủ xe và đón xe ôm đến chốt kiểm soát dịch covid mười chín.
Vàm Cống nhưng khai báo y tế không trung thực để được qua chốt và đến trung tâm y tế phường Mỹ Thới.
Khai báo y tế là đi từ huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An về.
Chiều cùng ngày, Sơn nhận quyết định áp dụng biện pháp cách ly y tế tại nhà.
Sáng ngày 22 tháng 7, Sơn có kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Qua truy vết, mẹ ruột của Sơn sống chung nhà trong thời gian Sơn cách ly tại nhà.
Cũng có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Tin an ninh trật tự.
Ba thanh niên tụ tập hát karaoke sử dụng trái phép chất ma túy vừa bị lực lượng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Quảng Nam phát hiện xử lý.
Tối qua, lực lượng công an đã tổ chức kiểm tra quán karaoke Luxury tại thị trấn Nam Phước, huyện Duy Xuyên.
Thời điểm kiểm tra có 54 thanh niên gồm 35 nam và 19 nữ đang tụ tập hát karaoke tại bốn phòng của quán.
với ma túy tổng hợp và nhiều dụng cụ sử dụng ma túy.
Ngoài ra, kiểm tra phòng kho của quán karaoke, tổ công tác phát hiện thu giữ 122 viên nén màu xanh.
Tổng khối lượng 58,4 gram nghi là ma túy tổng hợp.
Tiến hành test nhanh, phát hiện có 53 trên tổng số 54 đối tượng dương tính.
Chất ma túy. Tổ công tác tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, bàn giao đối tượng và tang vật.
Có liên quan cho công an huyện Duy Xuyên để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Cho vay với lãi suất lên đến 3.650% một năm.
Đối tượng Nguyễn Văn Dương sinh năm 1989, trú tại đường Lê Quý Đôn, phường Tam Thanh.
Thành phố Lạng Sơn vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lạng Sơn bắt giữ.
Qua đấu tranh làm rõ.
Tháng 6 đến tháng 9 năm 2021, Dương cho 9 người vay tiền với hai hình thức cho vay.
Gồm cho vay bát họ 10 triệu đồng, cắt lại 3 triệu đồng với lãi suất 219% một năm.
Trả tiền trong vòng 40 ngày và cho vay lãi ngày, tính lãi 100.000 đồng, 1 triệu đồng một ngày.
Với lãi suất là 3.650% một năm. Tổng số tiền cho vay khoảng 400 triệu đồng và đã thu lợi bất chính.
Trên 130 triệu đồng. Nếu người vay không trả lãi hoặc là trả chậm thì sẽ bị đối tượng đe dọa chửi bới.
Dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp khiến cho nhiều người rơi vào hoàn cảnh khó khăn. Từ đây.
Những người này nhanh chóng trở thành mục tiêu của các đối tượng cho vay lãi nặng tín dụng đen.
Công an tỉnh Quảng Nam cũng vừa triệt phá một đường dây hoạt động tín dụng đen, thu lợi bất chính hàng tỷ đồng.
Ba đối tượng Lâm Quang Phát, Lý Văn Đức và Bùi Văn Tuấn đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Quảng Nam tạm giữ hình sự để điều tra hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó, tiến hành khám xét chỗ ở các đối tượng, lực lượng công an tạm giữ hơn 100 bộ hồ sơ vay.
Nhiều thẻ ngân hàng, giấy tờ tùy thân của người vay và các giấy cho vay tiền cùng nhiều đồ vật tài liệu.
Có liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.

có liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng

tại đây chiến khai nhận cùng với một người cùng quê đã cho hai mươi ba người tại tỉnh thứ thiên huế vay nợ

tại đây chiến khai nhận cùng với một người cùng quê đã cho hai mươi ba người tại tỉnh thứ thiên huế vay nợ
với tổng số tiền cho vay là năm trăm bốn mươi triệu đồng đã thu lãi bảy mươi tám triệu đồng
tại đây chiến khai nhận cùng với một người cùng quê đã cho hai mươi ba người tại tỉnh thứ thiên huế vay nợ
với tổng số tiền cho vay là năm trăm bốn mươi triệu đồng đã thu lãi bảy mươi tám triệu đồng
tại đây chiến khai nhận cùng với một người cùng quê đã cho hai mươi ba người tại tỉnh thứ thiên huế vay nợ

tại đây chiến khai nhận cùng với một người cùng quê đã cho hai mươi ba người tại tỉnh thứ thiên huế vay nợ
Và phương tiện ra vào địa bàn, tăng cường tuần tra 24 trên 24 giờ.

tàu nhậu những tiền với bẩn th freeze rated sáu ngures
Phòng chống dịch covid mười chín, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Lực lượng công an đã chủ động tham mưu cho ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín của huyện.
Triển khai các kế hoạch, phương án tấn công chấn áp các loại tội phạm.
Phương án phòng chống dịch cụ thể sát với tình hình địa bàn.
Tập trung phối hợp với các ban ngành đoàn thể, đặc biệt là lực lượng y tế.
Trong công tác truy vết, phong tỏa các khu vực xuất hiện F, tuyên truyền.
Vận động cán bộ và nhân dân tích cực tham gia phòng chống dịch.
Và xử lý nghiêm các trường hợp cố tình vi phạm.
Tính từ ngày 13 tháng 8 đến nay, đã phát hiện 352 trường hợp vi phạm các quy định.
Về phòng chống dịch, xử phạt hành chính hơn 400 triệu đồng.
Trong công tác phòng chống dịch trong thời gian vừa rồi thì công an thị trấn đã xử lý.
40 trường hợp, xử phạt 50 triệu đồng. Qua đó đã thực hiện thêm các về đảm bảo an ninh trật tự.
Là thực hiện công tác quản lý nghiệp vụ đối với các đối tượng trên địa bàn.
Không để các đối tượng lợi dụng tình hình trong dịch bệnh để vi phạm pháp luật.
Qua đó, công an thị trấn cũng đã thực hiện công tác phối hợp với các lực lượng ban ngành.
Để thực hiện công tác tuyên truyền, qua thực hiện công tác tuyên truyền quản lý.
Được số đối tượng này và đã nâng cao được ý thức trách nhiệm người dân.
Trong công tác phòng chống dịch covid trên địa bàn.
Lực lượng công an huyện đã xác định và đề ra một số nhiệm vụ trọng tâm.
Có 5 nhiệm vụ. Thứ nhất là quán triệt thực hiện nghiêm túc các cái văn bản chỉ đạo.
Của trung ương, của tỉnh, của công an tỉnh và huyện.
về công tác phòng chống dịch covid mười chín
Thứ hai là tăng cường công tác kiểm tra, xử lý vi phạm.
Trong đó tập trung xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Các quy định như là ra đường không thật sự cần thiết, tụ tập đông người.
Và các cơ sở kinh doanh không được phép hoạt động.
Thứ ba là chủ động thực hiện tốt các biện pháp được ban chỉ đạo của huyện.
Giao thực hiện theo như đảm bảo an ninh trật tự tại các khu điều trị F0.
Khu cách ly tập trung, khu cách ly tại cộng đồng gắn với công tác phòng cháy chữa cháy.
Thứ tư là chủ động triển khai thực hiện nghiêm các mặt công tác chuyên môn.
Nhất là công tác đấu tranh phòng chống các tội phạm.
Thứ năm là quan tâm chăm lo, rồi động viên tinh thần cũng như vật chất.
Đối với lực lượng của công an tham gia các tuyến đầu phòng chống dịch.
Như các chốt chặn công an các xã vùng cao.
Hiện tình hình dịch COVID-19 vẫn còn diễn biến hết sức phức tạp.
Cùng với các lực lượng chức năng, cán bộ chiến sĩ công an huyện Phù Yên.
Luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Quyết tâm vượt qua mọi khó khăn thử thách.
Ngày đêm bám sát địa bàn, ngăn chặn dịch covid mười chín một cách hiệu quả.
Mang lại cuộc sống bình yên cho nhân dân trên địa bàn.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Khi lực lượng công an đến giải quyết vụ việc.
Nhóm đối tượng trú tại tỉnh Cà Mau do Nguyễn Hà Tùng cầm đầu.
Đã lao vào đánh một đồng chí công an gây thương tích.
Các bị can vừa bị công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai kết luận điều tra.
Chuyển hồ sơ đến.
Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố về tội chống người thi hành công vụ.
Ngoài bị can Tùng còn có 6 bị can khác gồm Nguyễn Trường Khang.
Nguyễn Trí Nguyện, Giáp Thanh Phú, Huỳnh Thanh Phát, Kiều Minh Đức và Hồ Xuân Hùng.
Khuya ngày 10 tháng 4, nhóm của Tùng ăn nhậu mừng sinh nhật Hùng rồi đi hát karaoke.
Nhưng Phú, Khang và Phát không đi mà vào khu công nghiệp Hố Nai chơi.
Và xảy ra đánh nhau với nhóm của Nguyễn Hữu Luân.
Nên đã gọi điện cho nhóm của Tùng ra hỗ trợ.
Nhận được tin báo, công an đồn khu công nghiệp Sông Mây Hố Nai.
Cử đại úy Phạm Hồng Quán đến giải quyết vụ việc.
Thì Tùng xông vào la lối chửi bới thách thức, xô đẩy đồng chí Quán.
Sau đó Tùng rủ thêm đồng bọn đến đánh Luân.
Và dùng tay đấm đồng chí Quán gây thương tích rồi bỏ trốn.
Nhưng đã bị bắt sau một ngày gây án.
Tòa án nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa mở phiên hình sự.
Sơ thẩm xét xử vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối với bị cáo Nguyễn Văn Năm, sinh năm một nghìn chín trăm.
và vợ là huỳnh thị nhung sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi một
Cùng trú tại thôn Rờ Trai 2, xã Phú Hội, huyện Đức Trọng.
Theo cáo trạng, do cần tiền để trả nợ, vào ngày 5 tháng 2 năm 2018.
Năm và Nhung vay của chị Quảng Thị Ngọc Loan.
Ở thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng.
Nhằm mục đích đáo hạn ngân hàng.
Thấy thông tin cá nhân của hai vợ chồng.
Và hợp đồng vay tiền của ngân hàng phù hợp.
Nên chị Loan đồng ý cho vay 1 tỷ đồng.
Ngay sau đó, Năm cùng Nhung lên ngân hàng.
Rút toàn bộ số tiền này sử dụng vào mục đích khác.
Không thực hiện việc đáo hạn như cam kết.
Qua thời gian nhắc nợ, đốc thúc không được.
Chị Loan đã viết đơn tố cáo đến cơ quan công an.
Tại phiên tòa, Năm và Nhung thừa nhận hành vi của mình.
Hội đồng xét xử tuyên phạt 5 9 năm tù.
Nhung 7 năm tù và buộc phải trả cho nạn nhân số tiền đã chiếm đoạt.
Mới đây, Công an thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định.
Xử phạt vi phạm hành chính 12 triệu 500 nghìn đồng.
Đối với đối tượng dùng lời lẽ lăng mạ, xúc phạm uy tín.
Hình ảnh của lực lượng công an nhân dân.
Sau khi đoạn clip có nội dung thô tục, xúc phạm lực lượng công an xã.
Và lực lượng phòng chống dịch được đăng tải.
Trên trang Facebook cá nhân Minh Đầu Bạc.
Trước sự phẫn nộ của dư luận.
Cơ quan công an nhanh chóng vào cuộc và xác minh chủ tài khoản.
Là Trần Văn Minh.
Sinh năm 1997, trú Phú Sơn 2, xã Hòa Khương, huyện Hòa Vang.
Với sai phạm này, công an huyện Hòa Vang đã lập biên bản.
Đối với Trần Văn Minh, đề nghị Ủy ban nhân dân huyện.
Xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông.
Tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Với số tiền 12,5 triệu đồng.
Tôi có nhiều hành động xúc phạm cán bộ.
Trong cái pháp luật của nhà nước đưa ra thì tôi biết là tôi sai.
Tôi sai là về hình toàn pháp luật.
Tôi xin chịu mọi pháp luật dành cho tôi.
Làm việc ban đầu thì đối tượng tỏ vẻ nhận thức rất là thấp.
Cho những hành vi đối tượng đã làm.
Để đối tượng nhận thức được hành vi của mình là sai.
Thứ hai là căn cứ trên cái quy định của pháp luật.
Thì sẽ tiến hành các biện pháp xử lý và khắc phục hậu quả.
Theo quy định pháp luật.
Trong bối cảnh dịch bệnh, khi cả nước đang gồng mình chống dịch.
Thì những hành vi lăng mạ xúc phạm lực lượng thi hành công vụ.
Cần được xử lý nghiêm.
Hiện nay, công an thành phố Đà Nẵng triển khai nhiều giải pháp.
Vừa tăng cường đấu tranh xác minh và xử phạt với chủ tài khoản Facebook cá nhân.
Quản trị viên hội nhóm đăng tải nội dung vi phạm pháp luật trên mạng xã hội.
Vừa tăng cường xử lý trực tiếp để tạo tính răn đe.
Quá trình tuần tra kiểm soát thì chúng tôi cũng nhắc nhở rất là nhiều trường hợp.
Tuy nhiên là những cái trường hợp nào mà người dân họ không chấp hành.
Hoặc họ có cái biểu hiện là chống đối lại lực lượng công an.
Thì chúng tôi mới xử lý nghiêm.
Còn những cái trường hợp nếu người dân họ ý thức được.
Và họ chỉ ra đường là vô tình hoặc là vô ý.
Họ cần để đi mua lương thực, thực phẩm hoặc là giải quyết những công việc cá nhân.
Thì chúng tôi chỉ nhắc nhở.
Về phía công an thành phố thì để góp phần áp chế những cái thông tin này.
Thì anh em chúng tôi là cũng đã triển khai và nắm tình hình rất là kỹ ở trên mạng.
Và từ đó dự đoán được là những cái thông tin đó là nó sẽ lan tỏa ở mức độ nào.
Và đưa ra những thông tin.
Chính thống để áp lại những cái thông tin tiêu cực đó.
Liên quan đến xử phạt các vi phạm về quy định phòng chống dịch.
Lũy kế từ ngày 16 tháng 6 đến ngày 21 tháng 9 năm 2021.
Cơ quan công an thành phố Đà Nẵng đã xử phạt 5.515 trường hợp.
Với số tiền hơn 6 tỷ đồng, khởi tố 5 vụ án với 6 bị can.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đây là bài học thích đáng cho những trường hợp cố tình vi phạm.

Xã Gia Thanh, huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình.
Xảy ra cháy tại kho chứa đồ dùng gia đình.
Nguy cơ cháy lan sang khu vực xưởng sản xuất và các hộ dân lân cận.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh đã nhanh chóng điều 40 cán bộ chiến sĩ.
Xe chữa cháy cùng các phương tiện chữa cháy đến hiện trường.
Triển khai các biện pháp dập lửa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long cho biết đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 4 tháng đối với Lê Thị Dung, trú tại tỉnh Bình Dương để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân bị Dung tạt xăng đốt chết là anh Nguyễn Thanh Tùng, trú tại huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Liên quan đến vụ án can ngăn bạn nhậu đánh nhau, dùng dao đâm bạn nhậu bị thương tích nặng.
Xảy ra vào cuối năm.
2020 trên địa bàn quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng, Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử.
Và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thanh Duy 12 năm tù về tội giết người.
Đến sáng nay, Việt Nam có 728.435 ca mắc COVID-19, hơn 493.400 ca được chữa khỏi.
Với bệnh nhân đang điều trị có gần 4.700 bệnh nhân nặng, trong đó có hơn 1.000 ca đang thở máy và ECMO.
Có 16 trên 62 tỉnh thành phố.
Đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Công an huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương tìm người liên quan đến ca mắc covid mười chín.
Theo thông tin từ Sở Y tế Hà Nội, từ 18 h ngày 23 tháng 9 đến 6 h ngày 24 tháng 9.
Thành phố không ghi nhận thêm ca bệnh mắc covid mười chín.
Tại Đồng Nai, một đối tượng ở huyện Nhơn Trạch đã giấu ma túy trong gói mì tôm để mang bán cho người dân.
Ở trong khu vực phong tỏa đã.
Lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ cùng với tang vật.
Đó là Ngô Thị Bích Ngọc, 41 tuổi, trú tại xã Long Phước, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Trước đó vào trưa ngày 14 tháng 9, tại chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 ở ấp 2, xã Long Thọ.
Ngọc gửi một bịch mì tôm và trứng cho một người trong khu vực phong tỏa.
Do nghi ngờ nên tổ công tác đã tiến hành kiểm tra thì phát hiện một gói tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy giấu trong gói mì tôm.
Thấy vậy Ngọc bỏ chạy thì bị lực lượng chức năng khống chế bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Ngọc khai số ma túy trên mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Ở huyện Long Thành về để sử dụng và bán lại cho các con nghiện thì bị bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Viết Hồng, sinh năm 1900.
Ở thôn Trung Hòa, xã Phú Thịnh, huyện Kim Động về tội.
Cướp giật tài sản. Trước đó vào ngày 1 tháng 9 năm 2021, Công an huyện Kim Động nhận được đơn trình báo của anh Nguyễn Viết Cường.
Sinh năm 2009, trú tại thôn Trung Hòa, xã Phú Thịnh, về việc đang ngồi tại nhà.
Thì bị một người đàn ông lạ mặt điều khiển xe mô tô không rõ biển kiểm soát.
Hỏi mượn chiếc điện thoại, nói là có việc muốn gọi cho mẹ của Cường.
Tuy nhiên, khi anh Cường đưa điện thoại cho người đàn ông.
Thì đối tượng này liền điều khiển xe.
Bỏ chạy. Công an huyện Kim Động đã xác minh được Hồng là thủ phạm gây ra vụ cướp giật trên.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hồng đã khai nhận ngoài việc gây ra vụ cướp giật trên.
Trước đó Hồng cũng đã thực hiện chót lọt 5 vụ khác gồm cướp giật tài sản, trộm cắp.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại địa phận huyện Kim Động và thành phố Hưng Yên.
Thưa quý vị và các đồng chí, có thể thấy rằng tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh và sự sơ hở chủ quan của người dân.
Một số loại tội phạm trong đó có tội phạm trộm cắp tài sản cũng có dấu hiệu gia tăng.
Và đã gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước tình hình đó, lực lượng chức năng đã tích cực điều tra, khám phá, bắt giữ các đối tượng phạm tội.
Phóng sự của nhóm phóng viên INTV tại tỉnh Yên Bái.
Công an thành phố Yên Bái vừa bắt giữ 4 đối tượng Doãn Văn Tuấn, Bùi Văn Linh.
Trần Văn Hanh và Nguyễn Kiều Quang cùng chú tại huyện Trấn Yên về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, Tuấn, Linh, Hanh và Quang đều là đối tượng nghiện ma túy, không có việc làm ổn định.
Trong thời gian làm thợ xây tại công trình nhà ở thuộc tổ 7 phường Yên Thịnh, thành phố Yên Bái.
Biết được bên trong kho để đồ làm bằng tôn cạnh công trình đang xây dựng có nhiều máy điện các loại.
Các đối tượng đã bàn nhau thống nhất lấy trộm.
Khoảng 21 h ngày 21 tháng 8, bốn đối tượng đã dùng sẻng.
Đào lỗ chui vào trộm cắp hai máy hàn điện, một máy khoan đục lỗ, một máy cắt, máy mài cầm tay.
Một cuộn dây hàn, một mỏ cắt kim loại và hai máy bắn cos bằng laser.
Sau đó tôi với anh Linh trở về phòng trọ.
Trước đó, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Yên Bái cũng đã bắt giữ hai đối tượng là Hà Văn Huyền.
Trú tại xã Đại Phạm, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ và Hoàng Đại Phúc.
chú tại tổ tám phường yên bái
Phường Yên Thịnh, thành phố Yên Bái về tội trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận do nghiện ma túy, không có tiền tiêu xài.
Nên các đối tượng đã tìm các nhà dân tại thành phố Yên Bái xem có nhà nào trồng cây hoa mộc.
Tại vị trí sơ hở sẽ trộm cắp về trồng và bán lấy tiền.
Từ ngày 6 tháng 8 đến ngày 10 tháng 8, hai đối tượng đã cùng nhau lấy trộm được 6 cây mộc.
Có tổng trị giá gần 30 triệu đồng.
Theo thống kê, trong 6 tháng đầu năm, trên địa bàn thành phố Yên Bái.
Đã xảy ra một vụ cướp tài sản và 13 vụ trộm cắp tài sản.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ 17 đối tượng để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Nguyên nhân trong thời gian qua trên địa bàn thành phố Yên Bái.
Tình hình trộm cắp vẫn diễn ra nhiều cái vụ.
Nguyên nhân chính một là do cái tình hình diễn biến của dịch bệnh Covid-19 diễn ra hết sức phức tạp.
Nguyên nhân thứ hai nữa là các đối tượng nghiện chất ma túy.
Một là thất nghiệp, thứ hai là muốn có tiền để sử dụng ma túy thì nảy sinh hành vi trộm cắp tài sản.
Nguyên nhân thứ ba nữa là một số người dân, chủ tài sản là do lơ là, mất cảnh giác.
Dẫn đến cái việc tạo cái điều kiện sơ hở cho các đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Theo lực lượng chức năng, tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp sẽ tác động tiêu cực đến kinh tế.
An sinh xã hội và sẽ làm nảy sinh các vấn đề phức tạp về an ninh trật tự.
Trong đó trộm cắp tài sản cũng rất dễ xảy ra. Vì vậy người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Ý thức tự bảo vệ tài sản, tuyệt đối không chủ quan, có biện pháp phù hợp để bảo vệ tài sản của mình.
Đồng thời, khi phát hiện đối tượng có biểu hiện nghi vấn, cần báo ngay cho cơ quan công an gần nhất để điều tra.
Bắt đối tượng, góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.